Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với 5 bị cáo buộc bán đất ảo chiếm đoạt hơn 160 tỷ đồng.
Đây là vụ án gây xôn xao dư luận, được người dân quan tâm liên quan đến công ty cổ phần thương mại dịch vụ xây dựng đầu tư và phát triển địa ốc Bình Dương Cityland, công ty Bình Dương Cityland, bản đất trên giấy.
Vụ án được cơ quan điều tra khởi tố vào tháng 2 năm 2020, có số bị hại rất đông, hơn 500 bị hại với số tiền lừa đảo lên tới 160 tỷ đồng.
Trong vụ án này, Hùng là người đứng đầu công ty Bình Dương Cityland, các bị cáo còn lại người góp cổ phần để thành lập công ty và giữ các vị trí quan trọng trong công ty này.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 11 năm 2019, các bị cáo đã thành lập công ty mua thửa đất có mục đích sử dụng là đất nông nghiệp.
Tự làm dự án xin phép các cơ quan có thẩm quyền cấp phép làm dự án đất ở, nhà ở nhưng không được chấp thuận.
Hùng và các đồng phạm đã tự phân lô 6 khu đất nông nghiệp và tự đặt tên thành 6 dự án khác nhau.
Nhóm này đã tung tin các dự án như được cấp phép, các lô đất có đầy đủ pháp lý, đủ điều kiện chuyển nhượng.
Năm 2020, sau nhiều lần hứa hẹn nhưng Hùng và các bị cáo không bàn giao đất như cam kết nên hàng trăm người dân đã tố cáo hành vi lừa đảo của nhóm này.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn bán phụ tùng xe qua mạng xã hội, Nguyễn Hoàng Khang sinh năm 2000, trú tại tỉnh Cà Mau vừa bị công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ.
Khoảng cuối tháng 8 năm 2023, Khang tạo tài khoản Facebook có tên là Phụ Tùng Giả Xe.
Trần Mạnh Tiến đang bán phụ tùng nhiều loại xe mô tô, xe máy có kèm theo số điện thoại liên lạc nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của người khác.
Khi có người đặt hàng thì Khang yêu cầu chuyển cọc trước hoặc chuyển đủ tiền thì mới gửi hàng.
Rồi chặn liên lạc và tắt điện thoại.
Bằng thủ đoạn này, đến ngày bị bắt, Khang đã lừa được hơn chục người ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt số tiền là hơn 40 triệu đồng.
Mua pháo về tàng trữ để sử dụng và bán kiếm lời, ba đối tượng Đinh Nho Tính, Phan Duy Tiến và Lê Đình Cương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố về tội buôn bán hàng cấm và Nguyễn Anh Pháp về tội tàng trữ hàng cấm.
Quá trình đấu tranh, Đinh Nho Tính khai nhận đã sang Lào mua 41 bịch pháo hoa nổ, một bịch pháo bi rồi vận chuyển về Việt Nam.
Cất giấu tại nhà nhằm mục đích bán kiếm lời.
Trong khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2023, Đinh Nho Tính đã bán cho Lê Đình Cương, Phan Duy Tiến và Nguyễn Anh Pháp, Phạm Ngọc Hùng.
Với Phạm Ngọc Hùng thì hiện đang điều trị tại bệnh viện Bạch Mai, sau khi điều trị về cơ quan điều tra sẽ thu thập tài liệu và khởi tố.
Đến nay thì công an huyện Hương Sơn đã thu giữ được 39 bịch pháo hoa.
Loại 36 quả và một bịch pháo bi với tổng trọng lượng là 54,26 kg.
Thưa quý vị, mặc dù mới ra mắt được hơn một năm, song TikTok Shop đã vươn lên đứng thứ hai về doanh thu trong các sàn thương mại điện tử tại Việt Nam.
Ứng dụng mua sắm này cho phép người bán và những nhà sáng tạo nội dung cũng như các nhãn hiệu giới thiệu bán hàng hóa thông qua video ngắn hoặc hoạt động livestream.
Tương tác với khách hàng. Với nhiều chính sách ưu đãi, TikTok Shop đã thu hút được sự quan tâm của nhiều người tiêu dùng.
Tuy nhiên, nền tảng này đang có nhiều vi phạm trong hoạt động thương mại điện tử.
Thường xuyên mua sắm trên TikTok Shop, chị Lê Lan Anh cho biết các sản phẩm ở đây rất đa dạng về mẫu mã, chủng loại với giá cả ưu đãi.
Tuy nhiên, về nguồn gốc xuất xứ thì rất khó phân biệt thật giả.
Trên TikTok Shop là có những cái giá thành nó sẽ ưu đãi.
Với người dùng hơn là những cái sàn thương mại khác.
Và ngoài ra thì TikTok Shop còn hỗ trợ cho người mua là về cái chính sách vận chuyển.
Trên sàn TikTok Shop hiện nay còn chưa hạn chế cái việc là nguồn gốc hàng thì có đảm bảo là hàng chính hãng hay không.
Bởi vì là giống như ở trên các sàn thương mại khác thì có một số sàn thương mại là có những cái mo và đảm bảo là hàng chất lượng, là hàng chính hãng.
Còn trên TikTok Shop hiện thì chưa có.
Theo kết luận kiểm tra của Bộ Thông tin và Truyền thông, TikTok đã có các vi phạm trong hoạt động thương mại điện tử như chưa công bố thông tin về chủ sở hữu ứng dụng trên trang chủ.
Chưa lưu trữ đầy đủ thông tin người bán theo quy định khi đăng ký sử dụng dịch vụ. Đặc biệt, chưa thực hiện đầy đủ việc kiểm tra giám sát để đảm bảo việc cung cấp thông tin về hàng hóa của người bán trên sàn giao dịch thương mại điện.
Tử. Một.
Phối hợp và cung cấp đầy đủ thông tin cho cơ quan chức năng về danh sách người bán trên TikTok Shop, phục vụ công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm liên quan đến thương mại điện tử và thuế.
Hai, có giải pháp ngăn chặn và loại bỏ khỏi ứng dụng các sản phẩm thuộc danh mục hàng hóa, dịch vụ cấm kinh doanh, dịch vụ ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Thứ ba, có công cụ và biện pháp kiểm soát theo từ khóa và lọc thông tin theo từ khóa trước khi thông tin về từ khóa về hàng hóa dịch vụ hiển thị trên ứng dụng.
Cơ quan chức năng cũng yêu cầu TikTok phải có các biện pháp để ngăn chặn, gỡ bỏ thông tin về hàng hóa dịch vụ vi phạm theo yêu cầu, cảnh báo hoặc từ chối cung cấp dịch vụ với những cá nhân tổ chức có hành vi kinh doanh vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, có biện pháp rà soát và gỡ bỏ các sản phẩm xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Tất cả các mạng xã hội đến Việt Nam kinh doanh thì đều phải chịu chấp nhận cái sự điều chỉnh của pháp luật Việt Nam.
Tuy nhiên chúng ta biết đây là những cái nền tảng mang tính toàn cầu.
Và vì vậy thì có rất nhiều thứ thì cần phải có sự phối hợp của chính mạng xã hội này với các cái cơ quan quản lý để mà tuân thủ các quy định của Việt Nam với cái sự hỗ trợ của các hiệp hội như là Hiệp hội Thương mại điện tử.
Để mà giúp trợ giúp cho cái việc phối hợp giữa cơ quan quản lý nhà nước và các mạng xã hội được thực hiện một cách suôn sẻ.
Và giúp cho cái việc thực hiện.
Thương mại điện tử trên các cái mạng xã hội này được thúc đẩy theo hướng tích cực.
Cũng theo các chuyên gia, với đặc thù là nền tảng video, hoạt động mua bán trên TikTok Shop chủ yếu thông qua các live stream trực tiếp.
Do đó, việc kiểm soát nội dung và chất lượng hàng hóa trong quá trình mua bán trở nên khó khăn hơn.
Trong khi bản thân những người thực hiện livestream bán hàng còn mang tính tự phát, dẫn đến nhiều trường hợp vi phạm các quy định.
Trong cái thời gian tới, khi mà cái lượng giao dịch ở trên TikTok.
Càng ngày càng lớn thì rõ ràng là chúng ta cần phải có những cái quy định về đào tạo.
Có cấp chứng chỉ đối với những người mà muốn bán hàng online giống như một số quốc gia.
Để đảm bảo là những người tham gia vào quá trình bán hàng trực tuyến như vậy.
Họ đều có thể chấp hành đúng các quy định và không làm ảnh hưởng đến khách hàng.
Và cũng như là tuân thủ các quy định của hoạt động thương mại điện tử tại Việt Nam.
Thị trường thương mại điện tử tại Việt Nam đang có sự phát triển nhanh chóng và bùng nổ.
Với sự tham gia của nhiều sàn thương mại điện tử nước ngoài.
Tuy nhiên, bất cứ đơn vị nào khi tham gia hoạt động tại Việt Nam cũng đều phải tuân thủ.
Theo các quy định của pháp luật để đảm bảo cho sự phát triển lành mạnh và bền vững của thương mại điện tử.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Bộ Tài chính cho biết Văn phòng Chính phủ đã có công văn về đề xuất giảm thuế VAT 6 tháng đầu năm 2024.
Theo đó, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Đồng ý với đề xuất của Bộ Tài chính giảm 2% thuế VAT trong 6 tháng đầu năm 2022.
Theo đề xuất của Bộ Tài chính gửi Thủ tướng Chính phủ.
Việc giảm thuế VAT sẽ tiếp tục được thực hiện từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 đến hết ngày 30 tháng 6.
Việc giảm 2% thuế VAT sẽ tiếp tục được áp dụng đối với các nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng ở mức thuế là.
việc giảm thuế sẽ tiếp tục được thực hiện từ ngày một một hai nghìn hai mươi bốn
Một số nhóm hàng hóa dịch vụ sau như là viễn thông, công nghệ thông tin, hoạt động tài chính.
Ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm, kinh doanh bất động sản, sản xuất kim loại và sản xuất các.
Sản phẩm từ kim loại đúc sẵn, ngành khai khoáng, không kể khai thác than, sản xuất than cốc.
Dầu mỏ tinh chế, sản xuất hóa chất và các sản phẩm hóa chất, sản phẩm hàng hóa dịch vụ.
Chịu thuế tiêu thụ đặc biệt. Ngành đường sắt đã bán 9.000 vé tàu tập thể vào Tết năm 2024.
Trong đó có 1.200 vé đã thanh toán thành công chỉ sau 15 ngày mở bán. Thông tin từ Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam.
Thời gian thanh toán vé tập thể đến hết ngày 19 tháng 10. Sau thời gian trên.
Các vé chưa thanh toán sẽ được mở bán cho các cá nhân có nhu cầu. Sau vé tàu tập thể.
Từ 8 giờ ngày 20 tháng 10, ngành đường sắt sẽ mở bán vé cá nhân rộng rãi cho tất cả các khách hàng.
Có nhu cầu mua vé tàu Tết Giáp Thìn năm 2024 tại các nhà ga qua website.
Bán vé trên các ứng dụng ví điện tử, ứng dụng bán vé tàu và qua tổng đài bán vé.
Năm nay có hơn 200.000 vé tàu Tết được tung ra để phục vụ người dân 10 ngày trước Tết và 15 ngày.
Sau Tết, mỗi cá nhân được mua không quá 10 vé tàu cho chiều đi và 10 vé cho chiều về.
Theo số liệu của Hải quan Việt Nam trong tháng 9 năm 2023, xuất khẩu cá tra Việt Nam ghi nhận.
Tăng trưởng dương lần đầu tiên kể từ đầu năm nay với giá trị là gần 167 triệu đô la Mỹ.
Tăng 1% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Lũy kế xuất khẩu cá tra Việt Nam tháng 9 năm nay đạt gần 1,4 tỷ đô la Mỹ, giảm 31% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sản phẩm xuất khẩu chủ lực vẫn là cá tra thuộc mã 0304, trừ sản phẩm chả cá và surimi.
Đạt 1,1 tỷ đô la Mỹ trong vòng 9 tháng, chiếm 82% của tỷ trọng.
Về thị trường tiêu thụ thì tháng 9 năm 2000.
Xuất khẩu cá tra Việt Nam sang một số thị trường chính đã ghi nhận tăng trưởng dương hai con số như là Trung Quốc, Hồng Kông, Liên minh châu Âu EU, Brazil, Mexico.
Trung Quốc và Hồng Kông liên tục dẫn đầu top các thị trường nhập khẩu nhiều nhất cá tra Việt Nam từ năm 2019 đến nay và là thị trường tiêu thụ nhiều nhất cá tra tại Việt Nam.
Thưa quý vị, thực hiện nhiệm vụ chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định IUU.
Công an Quảng Ngãi đã phối hợp với lực lượng biên phòng ra soát toàn bộ tàu cá trên địa bàn quản lý.
Tổ chức cho ngư dân ký cam kết không đánh bắt hải sản ở vùng biển nước ngoài.
Bên cạnh đó, đơn vị tiến hành tuần tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các phương tiện tàu cá đánh bắt vi phạm.
Tàu cá làm thủ tục xuất bến cảng đủ định biên nhưng ra khơi cửa biển thì chủ tàu Nguyễn Thành Linh ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi cho một thuyền viên khác bơi theo thúng ngược vào bờ. Còn.
Lại một thuyền viên tiếp tục đưa tàu ra vùng khơi hoạt động, cũng như các chủ tàu vi phạm khác nói về vi phạm của mình. Thuyền viên nhận tin là có việc nhờ.
Cho để về đâu nằm viện nên yêu cầu em gửi vào bỏ túng vào cho người tôi về chăm cho. Quá trình kiểm tra, xác minh tàu cá, đề nghị hỗ trợ chi phí nhiên liệu theo quyết định số 48 2010 QĐ-TTg.
Lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện 4 tàu cá, 4 tàu đều thường trú tại xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, có dấu hiệu gian dối hồ sơ nhằm trục lợi chính sách.
Tàu hoạt động không đủ chức danh định biên thuyền viên an toàn tối thiểu trên tàu cá.
Khi mà xuất bến thì đủ định biên, đầy đủ định biên theo quy định.
Nhưng mà ra khỏi khu vực kiểm soát biên phòng thì ra tới cửa biển thì họ qua ghe khác hoặc giả như là đi theo thúng tàu nhỏ để cập trở ngược lại vào bờ.
Trên tàu thì chỉ còn một vài thuyền viên sẽ ra hoạt động ở ngoài vùng biển khơi để mà nhận cái hỗ trợ.
Các tàu cá này xuất bến đủ định biên nhưng ra khỏi cửa biển thì thuyền viên chuyển qua tàu khác hoặc bơi thúng.
Theo tàu nhỏ ngược vào bờ.
Còn lại một vài thuyền viên tiếp tục đưa tàu ra ngoài khơi hoạt động.
Bởi vì mình đi đúng quy định đó, nhà nước hỗ trợ là mình không có suy nghĩ gì hết.
Mình không có buồn mà không có lo âu hết.
Ví dụ anh đi chui đi nấu thì anh phải bắt buộc anh phải lo vô.
Ra trộm vô trộm mà lo anh thấy cái kiểm ngư hay là thấy gì anh lo.
Còn mình đi đúng quy định mà.
Lợi dụng chính sách để trục lợi là hành vi đáng lên án, gây ảnh hưởng tới thực thi pháp luật.
Tính nhân văn của chính sách mà Đảng, Nhà nước, Chính phủ hỗ trợ người dân.
Để góp phần hiệu quả vào công tác chống khai thác IUU, Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục tăng cường phối hợp công tác thông tin tuyên truyền đến tổ chức cá nhân có liên quan.
Chủ công điều tra xử lý nghiêm theo pháp luật hành vi trục lợi chính sách hỗ trợ khai thác vùng biển xa. Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật các tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế phương Nam. Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt phương án thiết kế cầu đi bộ qua sông Sài Gòn mang hình ảnh lá dừa nước. Đây.

Là do tài khoản đang bị phong tỏa. Lô trái phiếu bị chậm trả gốc và lãi.
Được phát hành từ tháng 10 năm 2021.
Do chứng khoán Tân Việt TVSI thu xếp.
Tổng giá trị dư nợ là 4.800 tỷ đồng.
Lãi suất 10,5% một năm.
Và có hạn trả lãi định kỳ 3 tháng một lần.
Ban đầu, lô trái phiếu này có kỳ hạn 5 năm.
Nhưng về sau kỳ thanh toán gốc.
Dời lại thành cuối tháng 6 năm nay. Ở lô trái phiếu mà công ty đang nợ, hai đơn vị thu mua sơ cấp để phát hành thứ cấp cho nhà đầu tư nhỏ lẻ là TVSI.
Công ty Tân Thạnh Long An.
Cả hai đều liên quan đến Vạn Thịnh Phát.
Trong phiên họp bất thường cuối tháng 8,
Doanh nghiệp này cho biết sẽ xử lý các tài sản.
Để thực hiện nghĩa vụ với lô trái phiếu.

Các tài sản được đưa ra gồm.
Cổ phần của công ty Daiha.
Hồ sơ thế chấp khách sạn Palace Sài Gòn.
Khách sạn Bông Sen Annex.
Nhà hàng Việt Nam House và hai bất động sản khác.
Tại quận 1.
Nếu không đủ chi trả, công ty nói sẽ xử lý.
Các tài sản khác để tất toán toàn bộ nghĩa vụ.
Thưa quý vị, tốc độ giảm giá vàng trong nước.
Nhanh hơn thế giới.
Khiến cho vàng miếng SJC cao hơn.
Còn 13,45 triệu đồng mỗi lượng.
Giá vàng nhẫn cũng giảm xuống.
Dưới mức là 58 triệu đồng mỗi lượng.
Giá vàng miếng SJC sáng 17 tháng 10.
Giảm 50.000 đồng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC.
Mua vào còn 69,55 triệu đồng.
Bán ra 70,25 triệu đồng.
Eximbank mua vào 69,6 triệu đồng.
Bán ra 70,1 triệu đồng.
Cùng chất lượng vàng.

giảm xuống số chín
Nhưng giá vàng nhẫn lại giảm sâu.
Xuống dưới 58 triệu đồng.
Công ty SJC mua vào còn 56,8 triệu đồng.
Bán ra 57,8 đến 57,9 triệu đồng một lượng.
Tốc độ giảm giá của vàng.
Trong những ngày gần đây.
Nhanh hơn thế giới.
Khiến khoảng cách chênh lệch rút ngắn lại.
Vàng miếng SJC cao hơn thế giới 13.

Còn vàng nhẫn cao hơn 1,1 triệu đồng một lượng.
Giá vàng thế giới giảm nhẹ.
Gần 4 đô la Mỹ một ao.
Xuống còn 1.916 đô la Mỹ một ounce.
Sau đợt tăng giá mạnh 3% vào tuần trước.
Các hoạt động bán chốt lời.
Đang diễn ra trên thị trường.
Với những căng thẳng địa chính trị.
Vàng được quan tâm nhiều hơn.
Do nhu cầu trú ẩn và khả năng thanh toán ngắn hạn.
Sau một tuần thực hiện cao điểm kiểm tra.
Vài điều kiện của an toàn phòng cháy.
Tại các khu nhà trọ, chung cư mini.
Trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn kiểm tra liên ngành các thành phố.
Đã phát hiện nhiều vi phạm nghiêm trọng.
Tồn tại tình trạng là phòng trọ.
Theo kiểu là hộp ngủ.
Chủ cơ sở tận thu nhưng không quan tâm.
Đến an toàn của người thuê trọ.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Bên trong mỗi cánh cửa này.
Là những căn phòng ngủ.
Gọi là phòng ngủ, thế nhưng hình dáng của nó.
Lại giống những chiếc hộp hơn.
Bởi diện tích sử dụng chỉ trong khoảng.
Từ 3 đến 4 mét vuông.
Và được lắp ráp bằng vật liệu khung sắt cửa nhôm.
Thiết kế chung vách để tiết kiệm diện tích.
Dù không gian nhỏ chỉ đủ cho một người ở.
Nhưng giá cho thuê mỗi hộp ngủ này.
Có giá hơn 2 triệu đồng mỗi tháng.
Đáng nói hơn, điều kiện không gian kính bích.
Nhưng chủ cơ sở đã cho xây dựng hai dãy.
Mỗi dãy có hai tầng hộp ngủ đối diện nhau.
Chỉ để khoảng trống ở giữa làm lối đi chung.
Lối đi này cũng chỉ vừa đủ.
Cho một người có cân nặng trung bình đi lọt.
Căn nhà một trệt bốn lầu.

Nằm trên đường Nguyễn Thiện Thuật.
Phường 14 quận Bình Thạnh.
Tổng số hộp ngủ tại đây là một.
Mỗi tầng lầu ngăn ra.
Từ 25 đến 30 hộp ngủ.
Tình trạng này đã tồn tại.
Trong suốt thời gian dài.
Chỉ khi đoàn công tác của thành phố Hồ Chí Minh.
Kiểm tra điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy tại đây.
Những sai phạm mới bị phát hiện.
Đoàn công tác đã lập biên bản.
Yêu cầu chủ cơ sở ngừng hoạt động.
Vì vi phạm nghiêm trọng quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đây là một cái dạng là gọi là slip box.
Gọi là cái hộp ngủ.
Và thật sự là chúng tôi cảm thấy.
Rất là lo lắng đối với loại hình này.
Với một diện tích quá nhỏ.
Vuông. Tính về khối tích là khoảng 6 mét khối.
Nhưng mà cái điều kiện về an toàn.
Phòng cháy chữa cháy thì phải nói rằng là.
Vi phạm rất nghiêm trọng.
Về lối thoát nạn, số lượng lối thoát nạn không có, không đủ.
Hành lang thoát nạn thì quá hẹp.
Chiều dài thoát nạn ra cái từ điểm xa nhất.
Vào cái lối thoát nạn là quá xa.
Và cầu thang thì lại thông từ dưới hầm.
Lên các tầng phía trên.
Mà dưới hầm thì để toàn bộ xe phương tiện.
Thì đây cũng là một cái nguy cơ.
Phải nói rằng quá nguy hiểm.
Cho nên là.
đây là một loại hình mà thành phố hồ chí minh
Chúng tôi thấy cũng là mô hình mới.
Để phục vụ cho cái người lao động.
Nhưng mà với cái điều kiện như thế này.
Thì xảy ra cháy chắc chắn.
Là một thảm họa vô cùng lớn.
Thành phần thuê trọ ở đây.
Phần lớn là các sinh viên, bạn trẻ độc thân.
Do thuận tiện gần trường học.
Ngoài ra cũng do điều kiện tài chính hạn hẹp.
Nên thuê để ở.
Dù nhận thức được không an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Hạn chế lối thoát nạn.
Có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Nhất là em ở một mình.
Mà ở một mình thì ở mấy cái chỗ rộng hơn.
Không có đủ.
Tiền để đáp ứng vào vấn đề tài chính này.
Rẻ. Thì em cũng khảo sát trước rồi.
Chỗ này nó hỗ trợ cho em.
Về giá với lại.
Tiện đi thẳng tới trường.
Toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có trên 42 cơ sở kinh doanh nhà trọ.
Qua kiểm tra, đoàn công tác liên ngành.
Cũng phát hiện nhiều chủ cơ sở ngăn phòng.
Cho người thuê ở quá số lượng quy định.
Có trường hợp xin giấy phép.
Xây phòng trọ quy mô 41 phòng.
Nhưng kiểm tra thực tế lên đến 176 phòng.
Tăng 135 phòng.
Nhiều cơ sở bị nhắc nhở yêu cầu bổ sung.
Sửa chữa nâng cấp trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Các trường hợp vi phạm nghiêm trọng.
Đã bị lập biên bản, đình chỉ hoạt động.